Thời gian qua đã xảy ra tình trạng xe đưa đón học sinh không bảo đảm an toàn cho các cháu.
Và để ngăn chặn tình trạng này, tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo các sở ngành liên quan.
Chỉ đạo các trường học phải quản lý tốt trong việc đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum có 3 trường mầm non thực hiện dịch vụ xe đưa đón học sinh.
Đó là trường mầm non Mickey, trường mầm non Cổ Tích, trường mầm non Sunny với số lượng 5 xe đưa đón.
Tại trường mầm non Mickey với tổng số 380 học sinh, trong đó có 150 học sinh sử dụng dịch vụ xe ô tô đưa đón.
Nhà trường cũng có riêng một bộ phận chuyên đưa đón học sinh gồm 3 xe ô tô, 3 tài xế và 5 giáo viên được tập huấn thường xuyên.
Về việc thực hiện công tác đưa đón học sinh tại nhà và trả học sinh tại nhà.
Ở đây thì tổ chức đưa đón các con theo quy trình, tổ chức các con đi theo một quy trình.
Và khi mà giáo viên đón học sinh tại nhà, đón học sinh thì bao giờ cũng có.
Cái ký nhận xác nhận của phụ huynh là đã giao con và ký nhận của giáo viên, giáo viên là đã nhận con.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Con Tum, Sở cũng thường xuyên phối hợp với các cơ quan chức năng.
Kiểm tra các trường có sử dụng dịch vụ xe đưa đón học sinh.
Hiệu trưởng hoặc là người đại diện pháp luật của nhà trường phải chịu trách nhiệm trước pháp luật gia đình học sinh.
Về toàn bộ hoạt động đưa đón học sinh của nhà trường, về sự an toàn đảm bảo cho học sinh.
Tại Con Tum chưa xảy ra sự việc đáng tiếc nào liên quan đến xe đưa đón học sinh.
Tuy nhiên, việc siết chặt quản lý, kiểm tra, giám sát các xe đưa đón học sinh là điều cần thiết nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh.